Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An vừa kiểm tra tại khu nhà cho thuê trọ.
Tại khối 8, phường Trường Thi, thành phố Vinh, đã phát hiện nhóm thanh niên gồm 9 đối tượng nam nữ đang sử dụng chất ma túy.
Các đối tượng thường trú tại các huyện Quỳ Hợp, Con Cuông, thành phố Vinh và Nghĩa Đàn. Kiểm tra phòng trọ.
Lực lượng công an còn phát hiện một ít chất bột màu trắng được đựng trong túi ni lông nghi là ketamin.
Một viên nén nghi là thuốc lắc và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ một số bộ loa, đèn nháy, nhóm thanh niên dùng trong lúc sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kết quả test thử nhanh thì tất cả 9 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh niên khai nhận đã rủ nhau mua ma túy về phòng trọ này để cùng sử dụng.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.